Sau 2 tuần ra quân, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã xử phạt, tạm giữ hàng chục trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm các quy định về nồng độ cồn.
Theo thống kê, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 16 tháng 1 năm 2020, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã xử phạt 73 trường hợp vi phạm các quy định về nồng độ cồn.
Tước giấy phép lái xe của 61 trường hợp với tổng số tiền xử phạt trên 350 triệu đồng.
Đặc biệt, cơ quan chức năng đã xử phạt hai trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển ô tô, với mức phạt cao nhất là tước bằng lái xe 23 tháng, xử phạt hành chính 35 triệu đồng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Hiện lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm, đồng thời tuyên truyền, tạo bước chuyển biến về ý thức và hành vi của người tham gia giao thông.